Chuẩn được toàn cầu công nhận và có độ an toàn gấp 100 lần khẩu trang N99. Nhận thấy mặt nạ phòng chống Covid là một sáng chế rất là hữu ích để góp phần là phòng chống dịch Covid đang diễn biến rất là phức tạp trên thế giới. Thì chúng tôi cũng đã đồng hành cùng cả nhà sáng chế để hoàn thiện sản phẩm và đăng ký chất lượng với cả Bộ Y tế Việt Nam và đã được Bộ Y tế Việt Nam cũng như là Cục Quản lý Dược phẩm của Hoa Kỳ phê duyệt.
Nhược điểm lớn nhất của mặt nạ PAR là không thể đeo được trong thời gian dài với nhiều bất tiện.
Để khắc phục, nhóm sáng chế đã gắn thêm một găng tay đặc biệt ở đáy mũ.
Cho phép người dùng gãi mặt, dụi mắt hay thậm chí ăn uống mà vẫn giữ được cách ly đường hô hấp với môi trường bên ngoài.
Nhờ đó, người dùng có thể đội mũ thoải mái liên tục trong một ca làm việc khoảng từ 4 tiếng, với nguy cơ lây nhiễm được kiểm định là giảm tới 90.
Bình thường các cái mũ khác ấy, khi mình đội vào thường sẽ rất là kín và đội trong một thời gian dài nó sẽ gây rất là nhiều các cái khó khăn.
Hoặc là chảy mồ hôi hoặc ngứa mặt thì thường là đa phần là mình sẽ không thể nào mình chạm vào mặt được.
Nhưng mà ở đây là có những cái.
Ví dụ như là các cái găng tay đi kèm với mũ này rất là tiện này.
Mình có thể là gãi mặt hoặc là mình có thể lau mồ hôi lúc mình cần thiết này.
Ngoài ra thì là còn có thể là khi mình đội mũ thì mình vẫn có thể hoàn toàn mình uống nước được.
Rất là thoải mái.
Tôi đã sử dụng cái mặt nạ Vinham này thay cho cái khẩu trang hàng ngày.
Và tôi thấy là khi mà tôi cần thiết phải đi ra ngoài để đi vào siêu thị mua đồ ăn thức uống hay là đi vào thang máy hoặc là đi những công việc cấp bách thì tôi đã sử dụng cái mặt nạ này và tôi cảm thấy rất là dễ chịu. Em làm theo cái lồng à? Sản phẩm Vihem đã vượt qua các.

em làm thế có lâu rồi

Cùng với đó, quạt lọc của Vihem có thể cung cấp 170 lít không khí sạch vào mũ trong mỗi phút.
Nhờ đó, lượng CO2 tích tụ bên trong mũ được giữ ở mức 2.471 ppm. Thế mình làm gì?
Đây là kết quả tốt hơn rất nhiều so với mức 5.500.
Đến 11.700 ppm của các loại mũ phẫu thuật và thiết bị bảo hộ cá nhân khác.
Được đo bởi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Qua từng phiên bản nó sẽ đạt được những cái tính năng, ví dụ như là dễ dàng trong việc bảo trì và làm sạch.
Xong rồi đeo được lâu mà không bị mỏi.
Xong rồi tiếng ồn giảm.
Rất là rất nhiều các cái cải tiến khác nhau từ ở từng chi tiết một đều thay đổi rất nhiều lần.
Mỗi lần như thế thì phải trải qua những cái thử thách.

Cái vật liệu nó rất đặc biệt.
Cái điểm mình cho là tối ưu.
Sản phẩm đã nhận được giải vàng tại cuộc thi đổi mới sáng tạo quốc tế lần thứ 5 diễn ra tại Canada năm 2000. Bởi từ khi còn nhỏ, các bạn ấy đã được tiếp xúc với Internet, mạng xã hội và
Đồng thời, nhóm nghiên cứu cũng đã được tặng bằng khen biểu dương tinh thần tuổi trẻ Việt Nam sáng tạo.
Cùng đất nước vượt qua khó khăn trong đại dịch COVID-19 tại Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp năm 2020.
ờ đúng rồi